Mở đầu sẽ là thông tin về chiến công phá đường dây ma túy xuyên quốc gia của Công an tp Hồ Chí Minh.
Cụ thể, mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa triệt phá đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia từ Campuchia về Việt Nam.
Do đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1983, quê ở An Giang cầm đầu, thu giữ tăng vật là hơn 30 kg ma túy đá.
Từ đầu tháng 5 năm 2022, đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm.
Phát hiện tổ chức tội phạm mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Nên xác lập án đấu tranh.
Sau một thời gian dài theo dõi, trinh sát xác định kẻ cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, quê ở An Giang.
Tuy nhiên, đối tượng vô cùng ma mãnh, thường xuyên thay đổi địa điểm, phương thức hoạt động.
Sau khi củng cố hồ sơ, thu thập tài liệu chứng cứ, nắm rõ hoạt động của đường dây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã phối hợp với Công an tỉnh An Giang.
Công an quận Bình Tân tổ chức dừng xe ô tô của Trung khi đi trên đường số 7 quận Bình Tân để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung.
Là Hà Hữu Lộc sinh năm 1993 và Trần Văn Gieo sinh năm 1998 cùng quê ở An Giang.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vì bênh bạn mà dẫn tới án mạng nghiêm trọng, vụ án vừa được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Diệp Thuận.
Trú tại phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an cũng đã tống đạt quyết định khởi tố hai đồng bọn của Thuận.
Là Phạm Phúc và Huỳnh Thế Yên cùng về tội danh trên. Nạn nhân trong vụ án là Lâm Ngọc Tú.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 18 h ngày 1 tháng 2 năm 2022.
Tức là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, Phúc đi chúc Tết và gặp Tú tại nhà của người quen.
Tại phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ. Trong bữa ăn nhậu, cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Phúc bị Tú chém vào tay. Phúc nhắn tin nhờ Thuận và Yên đến giúp mình trả thù.
Trong trận hỗn chiến, Yên rút dao bấm đâm hai nhát vào ngực Tú khiến Tú bị thương tật là 8%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với bốn đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước đó.
Nên Đỗ Như Tiến, Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú.
Thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng nên đã áp sát phía sau xe.
Khi Tiến và Dũng tiến đến lại gần thì bất ngờ một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng khiến Hưng chảy nhiều máu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng để tiếp tục lấy lời khai.
Và điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây dối trật tự trên địa bàn.
Với hành vi giả mạo chữ ký để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ đối tượng.
Lai Thanh Nhã trú tại phường 16 quận 11 tp hcm để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Trong vai trò là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Nhã thỏa thuận cho nạn nhân thuê một căn nhà tại khu nghỉ dưỡng.
Với giá là 13 triệu đồng một tháng.
Với số tiền đặt cọc là 13 triệu đồng.
Và thanh toán trước 6 tháng tiền thuê nhà.
Nạn nhân đã chuyển 88 triệu đồng vào tài khoản của công ty.
Đến ngày 25 tháng 2 năm 2022.
Tuy Nhã đã nghỉ việc nhưng vẫn liên hệ với nạn nhân.
Để thỏa thuận nếu muốn thuê nhà tiếp thì thanh toán thêm 6 tháng tiếp theo.
Với số tiền là 72 triệu đồng.
Và nạn nhân đồng ý.
Nhã đã tự làm hợp đồng thuê nhà mới và giả mạo chữ ký.
Đến ngày 26 tháng 2.
Nghĩ mình bị Nhã lừa.
Cho nên nạn nhân đã yêu cầu Nhã trả lại số tiền.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tiếp nhận một số đơn thư tố cáo khác của công dân.
Do bị Nhã lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Lại có thêm một nạn nhân bị mất tiền khi mua hàng qua mạng xã hội.
Đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật là Nguyễn Bảo Quân.
Đã nhanh chóng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình.
Tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 6.
Anh Hoàng Công Phúc chú ở Hải Dương.
Lái xe đầu kéo đi từ Bắc vào Nam.
Phát hiện hộp đen trên xe bị mất.
Lúc này anh Phúc đã dùng tài khoản Facebook.
Lên mạng xã hội tìm mua.
Ở dưới phần bình luận, Quân để lại số điện thoại chào bán.
Ngay sau đó anh Phúc liên hệ với Quân.
Để hỏi mua hộp đen với giá 12 triệu đồng.
Quân yêu cầu đặt cọc trước 6 triệu đồng.
Anh Phúc đã chuyển tiền.
Nhưng đến thời gian hẹn lắp hộp đen.
Quân không đến theo thỏa thuận.
Sau nhiều lần liên lạc, Quân yêu cầu anh Phúc.
Chuyển thêm 6 triệu để Quân đến lắp đặt hộp đen.
Nhưng anh Phúc không đồng ý.
Và đã trình báo với cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Tỉnh Lào Cai vừa ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với bốn đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Do có mâu thuẫn trước đó nên Đỗ Như Tiến.
Vũ Ngọc Quyến và Trịnh Anh Dũng.
Đi xe ô tô đến khu vực đường Trần Phú.
Thì thấy Lưu Văn Quyền và Vũ Duy Hưng.
Nên đã áp sát phía sau xe.
Khi Tiến và Dũng lại gần thì bất ngờ.
Một trong hai người kia rút súng bắn để uy hiếp.
Tiến đã lấy tuyếp sắt vụt vào đầu Hưng.
Khiến Hưng chảy nhiều máu.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ các đối tượng.
Để tiếp tục lấy lời khai và điều tra làm rõ.
Dùng dao uy hiếp giật túi sách của một cô gái.
Ngay trong đêm.
Khi cố gắng giữ lại tài sản.
Cô gái bị các đối tượng kéo lê hơn 50 mét trên đường.
Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Ngày 6 tháng 7.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã truy xét thành công và làm việc với.
Hai nghi phạm 15 tuổi và 13 tuổi.
Đều trú thành phố Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 5 tháng 7.
Hai đối tượng mang theo hung khí dạo quanh nhiều tuyến đường.
Để tìm người cướp tài sản.
Khi đến đoạn vắng trên đường Trường Sơn.
Phát hiện chị Phan Thị Vô Thường.
Trú tại huyện Hòa Vang, đang đi xe một mình.
Cả hai áp sát đưa dao lên uy hiếp.
Và giật túi sách.
Khi nạn nhân cố giằng lại chiếc túi.
Thì bị hai tên cướp kéo lê 50 mét trên đường.
Chị Thường cho biết bên trong túi xách.
Có một điện thoại trị giá 21 triệu đồng.
1 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau gần 20 giờ truy xét.
Công an quận Cẩm Lệ.
Đã bắt giữ được hai đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang cho biết.
Đã bắt giữ nhóm thanh thiếu niên gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 2 tháng 7.
Nhóm này đến khu vực ấp Hòa Phú 4.
Thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Dùng kìm cộng lực.
Cắt khóa cửa hàng xe.
Lấy trộm 7 chiếc xe đạp điện.
Khi bị người dân phát hiện chi hô.
Các đối tượng bỏ lại hai xe để tẩu thoát.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu hồi được.
Năm xe đạp điện và một xe mô tô.
Các đối tượng đã trộm cắp.
Được biết trước đó vào ngày 22 tháng 6.
hai mươi hai, nhóm này thực hiện vụ trộm cắp 27 điện thoại di động.
Trị giá khoảng 186 triệu đồng.
và hai xe mô tô trên địa bàn.
Thành phố Long Xuyên.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke.
Tại ấp 1 xã Xuân Hưng.
Công an huyện Xuân Lộc tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Tám đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tám đối tượng gồm 6 nam 2 nữ.
Đang tụ tập sử dụng ma túy trong phòng năm.
Quán karaoke tại ấp 1 xã Xuân Hưng.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng đều dương tính.
Với chất ma túy.
Cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy.
Cùng một số đồ vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hơn 1.000 chai rượu không có hóa đơn chứng từ.
Đang được vận chuyển trên xe khách.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông.
Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Phát hiện bắt giữ vào dạng sáng nay.
Thời điểm trên, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Đối với xe khách biển kiểm soát 74B.
Đang lưu thông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Do tài xế Bùi Quang Minh.
Trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua khám xét, phát hiện trên xe đang chở.
Số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Gồm 160 thùng rượu do nước ngoài sản xuất.
Với khoảng 1 chai rượu mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tài xế Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã bị lập biên bản.
Niêm phong tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, một xưởng giặt công nghiệp trái phép.
Trên diện tích hàng trăm mét vuông đất.
Tại xóm Cử Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm.
thành phố Hà Nội ngang nhiên hoạt động.
Giữa khu dân cư đã gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến đời sống của người dân.
Điều đáng nói, dù lực lượng chức năng đã có.
Văn bản yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động.
Nhưng cơ sở này vẫn lén lút vận hành.
Trong thời gian dài như thách thức các cấp chính quyền.
Và gây ra nhiều bất ổn cho người dân địa phương.
Là người dân sinh sống nhiều năm.
Tại xóm Cừ Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Định quá bất ngờ.
Khi một xưởng giặt công nghiệp trái phép.
Mọc lên ngay sát vách tường nhà mình.
mà giặt thì là toàn quá trưa thôi

Dàn máy này giặt là nó rung.
Cả hai nữa giặt là thuốc tẩy là mùi là.

rồi là cái lúc mà đốt lò thì dùng cái rẻ rách
7, 8 giờ tối mới nghỉ. Cái lúc máy vắt nó vắt ấy làm rung hết cả nhà sát vách, như cái trụ điện của nhà, trụ cổng của nhà tôi kia là nó rung bần bật lên. Rồi là cái lúc mà đốt lò thì dùng cái.
Mùi cực kỳ ác rồi, đấy, một bụi.
Thế do đó lại cái này nó phải có nhiều clo.
Lại nhiều cái phần axit nhiều.
Để nó mới giặt được cái trắng được.
Do đó bốc mùi rất là ghê.
Nước chảy toàn bộ ra cống này.
Phản ánh lên các cấp chính quyền.
Xưởng giặt phải đóng cửa.
Thế nhưng, thời gian gần đây.
Xưởng giặt này tự ý hoạt động trở lại.
Và tiếp tục gây ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt theo phản ánh.
Khi người dân có ý kiến nhắc nhở.
Thì đã bị vấp phải những hành vi côn đồ của chủ xưởng.
Làm vụng làm trộm bắt đầu ra đóng cửa vào này.
Khóa cửa vào này. Mày cứ làm đi. Kia mày đi quay rồi.
Coi thường pháp luật.
Và coi thường những các hộ dân xung quanh.
Ra đều có tiền thì thích làm gì thì làm.
Ngay cả chúng em bảo là cũng sang.
Ví vào nhà tao có tiền.
Tao lo huyện với xã tao lo hết rồi.
Mời công an xuống, công an đứng ở ngoài này.
Lập biên bản.
Ở trong nhà vẫn máy vẫn chạy.
Gọi tôi ra để ký làm chứng thôi.

Máy vẫn chạy ầm ầm ở trong nhà.
Thời điểm phóng viên có mặt.
Xưởng giặt cửa đóng then cài.
Nhưng vẫn có thể nghe rõ tiếng máy chạy phía trong.
Đây cũng là cách chống đối.
Để hoạt động trái phép.
Mà lực lượng chức năng của Ủy ban Nhân dân xã Kim Sơn.
Chưa có cách giải quyết triệt để.
Chúng tôi cũng đã rất nhiều lần.
Chỉ đạo ban công an.
Công an xã cùng với.
Cán bộ phụ trách môi trường.
Xuống lập biên bản rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà họ vẫn cứ lén lút hoạt động.
Nghĩa là khi mà mình xuống.
Thì họ lại dừng máy.
Không hoạt động nữa mà không hiểu sao.
Cứ chuẩn bị xã có.
Người xuống kiểm tra kể cả đột xuất.
Thế nhưng mà cứ khóa trái cửa và xong.
Và dừng hoạt động.
Xã thì không hề có một cái gì là bao che.
Cho hoạt động này gì cả.
Vì đây nó là vấn đề dân sinh bức xúc.
Cũng rất nhiều đơn thư.
Của nhân dân gửi ra rồi.
Xã cũng có rất nhiều các cái biện pháp mạnh tay.
Sau ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Có những biện pháp mạnh hơn.
Xuống tiếp tục xuống kiểm tra.
Yêu cầu dừng hoạt động.
Một công trình xây dựng trên đất nông nghiệp.
Sử dụng sai mục đích gây ô nhiễm môi trường.
Và tạo ra những dư luận xấu.
Trong quần chúng nhân dân.
Thế nhưng không hiểu vì sao xưởng giặt này.
Vẫn ngang nhiên tồn tại.
Dư luận tại địa phương lo ngại.
Vì sao các cấp chính quyền lúng túng trong việc xử lý?
Liệu do năng lực quản lý?
Hay có những khuất tất gì phía sau.
Đây có lẽ là điều chính quyền cấp trên.
Cần phải làm.